Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky vừa có chuyến thăm chớp nhoáng tới Mỹ.
Hàng loạt quan chức Nga đã lên tiếng về sự kiện này.
Trong đó có người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov và đại sứ Nga tại Washington Anatoly Antonov.
Đại sứ Nga tại Washington Anatoly Antonov cho rằng chuyến công du Mỹ của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Thể hiện cả hai quốc gia này đều không muốn hòa bình và chưa sẵn sàng cho điều đó.
Trong khi đó, người phát ngôn Điện Kremlin cũng lấy làm tiếc khi cho rằng trong chuyến đi tới Mỹ,
Nhà lãnh đạo Ukraine không đưa ra lời kêu gọi hòa bình chân thành nào.
Cũng như không đề cập đến sự đau khổ của người dân ở Donbass, miền đông Ukraine.
Bình luận trên được ông Peskov đưa ra sau chuyến thăm Mỹ kéo dài khoảng 10 giờ của nhà lãnh đạo Ukraine hôm 21 tháng 12.
Đây là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của ông Zelensky.
Kể từ khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra hồi cuối tháng 2.
Ngoài cuộc gặp Tổng thống Biden ở Nhà Trắng.
Tổng thống Ukraine còn phát biểu tại Quốc hội Mỹ.
Trong chuyến thăm, Tổng thống Biden đã công bố gói hỗ trợ an ninh mới trị giá 1,85 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Trong đó có hệ thống tên lửa Patriot có khả năng bắn hạ tên lửa hành trình và tên lửa đạn đạo tầm ngắn.